Sử dụng rượu bia trong cuộc sống sinh hoạt hàng ngày từ lâu đã trở thành thói quen của bà con các dân tộc trên địa bàn tỉnh Lai Châu.
Tuy nhiên trong những năm gần đây, để góp phần xây dựng đời sống văn hóa mới, bà con dân tộc Mông ở xã Khuôn Há, huyện Tam Đường đã vận động lẫn nhau không uống rượu bia, cùng nhau xây dựng bản văn hóa, bản không rượu.
Nhờ đó, các vấn đề về bạo lực gia đình, mất an ninh trật tự hay gây rối trật tự công cộng tại địa phương những năm gần đây không còn xảy ra.
Trước đây, bà con dân tộc Mông ở bản Lao Trải 2, xã Khuôn Há, huyện Tam Đường, Lai Châu cũng sử dụng rượu bia như các bản và dân tộc khác.
Đời sống của bà con rất khó khăn, tình hình an ninh trật tự, tệ nạn xã hội cũng khá phức tạp.
Nhờ việc tuyên truyền vận động không uống rượu bia mà bà con dân tộc Mông ở bản Lao Trải 2 có nhiều thời gian đi làm nương hơn, tập trung với công việc chăn nuôi, phát triển kinh tế hơn.
Trong 3 năm trở lại đây, bản Lao Chải 2.
Có hơn 20 hộ thoát khỏi danh sách hộ nghèo nhờ việc không uống rượu bia. Bản Lao Trải 2 thì sau khi.
rất dù cho bà con như thế cả gia đình nó không uống rượu
Cho bà con như thế, cả gia đình nó không uống rượu. Cơ thì nó có cơ thì nó gậy, cơ nó chín thì nó gậy luôn cho anh em nó mình, gậy cho anh em nó, gia đình nó tập trung về nó ăn cơ.
Thế thôi. Rượu thì chị lấy về làm thuốc cũng không lấy.
Sự vào cuộc của các cấp ủy chính quyền địa phương trong việc giáo dục khuyên dạy con cháu không sử dụng rượu bia trong sinh hoạt, ăn uống hàng ngày.
Chính nhờ vậy mà đến nay xã Khuôn Há, huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Đã có ba bản không sử dụng rượu bia.
Thì cái kết quả mà thực hiện cái việc là bà con không không sử dụng rượu trong cái việc sinh hoạt ăn uống hàng ngày thì.
Thì chúng tôi thấy là đây là một trong những cái đặc trưng của địa phương.
Chúng ta cần phải là duy trì và phát huy nó để làm sao mà chúng ta nâng cao được cái chất lượng cuộc sống của bà con.
Rồi là giảm được các cái tệ nạn xã hội.
việc bà con không sử dụng rượu bia là một trong những cái
Việc bà con không sử dụng rượu bia trong sinh hoạt hàng ngày có tác động rất nhiều trong việc phát triển kinh tế xã hội ở các địa phương.
Nhất là các xã vùng cao.
Đây là một trong những điều kiện thuận lợi để phát triển kinh tế, nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho nhân dân.
Góp phần tích cực vào việc xây dựng bản làng văn hóa thoát nghèo bền vững.